Liên quan vụ trực thăng chở Tổng thống Iran rơi xuống vùng núi.
Ngày 20 tháng 5, hãng thông tấn Mehr News đã trích thông báo của đại diện tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ Iran cho biết.
Tất cả những người trên máy bay trực thăng chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi và đoàn tùy tùng.
Trong đó có Ngoại trưởng Iran Hossein Amir Abdollahian đã tử nạn.
Cùng ngày, chính phủ Iran đã ra thông cáo chính thức về việc Tổng thống Iran là ông Ibrahim Raisi.
Qua đời trong vụ rơi trực thăng. Thông cáo được đưa ra sau cuộc họp khẩn của chính phủ Iran.
Trong thông cáo, chính phủ Iran nêu rõ, ông Raisi đã tử vì đạo vào đúng kỷ niệm ngày sinh của Imam Reza.
Một vị Imam là một vị trí lãnh đạo Hồi giáo thứ 18 của người Hồi giáo Shia.
Đồng thời gửi lời chia buồn đến các quan chức khác đi cùng họ.
Trước đó, ngày 19 tháng 5, Tổng thống Iran Ibrahim Raisi cùng các quan chức đã đến tỉnh đông của Azerbaijan.
Ở Tây Bắc Iran để dự lễ khánh thành.
Đập Chisqualasi cùng với người đồng cấp Azerbaijan Ilham Aliyev.
Đập Chiswalasi là con đập thứ ba được Iran và Azerbaijan xây trên sông Aras ở biên giới của hai nước.
Sau buổi lễ, các quan chức Iran lên ba trực thăng để đến Tabriz, trung tâm kinh tế lớn nhất của tỉnh Đông Azerbaijan.
Trực thăng chở Tổng thống Iran đã gặp sự cố trong thời tiết xấu ở rừng Disma, giữa hai thành phố Vazakan và Jaffa.
Hai chiếc trực thăng còn lại đều tới điểm đến an toàn.
Ngay khi nhận tin.
Đội cứu hộ đã làm việc xuyên đêm để tìm kiếm và mới phát hiện dấu hiệu nhiệt, liên lạc nhiều lần với người trên máy bay.
Hãng thông tấn Iran và tờ báo ISNA ở địa phương cho biết, đội cứu hộ đã xác định cụ thể hiện trường vụ tai nạn.
Chỉ ít lâu sau, một nhóm gồm ít nhất 73 người đã tiếp cận hiện trường vụ tai nạn trực thăng.
Chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi ở gần làng Taviz, tỉnh East Azerbaijan, Iran.
Thời điểm đó, hãng thông tấn IRNA đã dẫn lời một chỉ huy lực lượng vệ binh cách mạng Iran cho biết.
Lực lượng này đã nhận được tín hiệu từ trực thăng và từ điện thoại của một trong những thành viên trên phương tiện gặp nạn.
Tuy vậy, do trời tối, điều kiện thời tiết khắc nghiệt, sương mù dày đặc làm quá trình tìm kiếm trở nên phức tạp.
Tổng tham mưu trưởng quân đội Iran đã ra lệnh sử dụng toàn bộ nguồn lực của quân đội và lực lượng vệ binh cách mạng.
Cho các hoạt động tìm kiếm cứu nạn.
Hãng tin CNN cũng dẫn các nguồn tin nhà nước Iran rằng họ không thấy có dấu hiệu của sự sống tại hiện trường vùng núi.
Nơi máy bay chở Tổng thống Iran và đoàn tùy tùng mất tích.
Cùng thời điểm, cơ quan ISNA của Iran công bố bức ảnh chụp hiện trường vụ rơi trực thăng của Tổng thống Iran Ibrahim Raisi.
Bức ảnh chụp xác một chiếc trực thăng bị cháy đen nằm giữa những hàng cây trên sườn đồi.
Khi biết tin, cộng đồng quốc tế đã có những tuyên bố thể hiện sự ủng hộ và sẵn sàng giúp đỡ nước Cộng hòa Hồi giáo.
Qua ghi nhận, Bộ Quản lý Thiên tai và Tình trạng Khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ cho hay.
Iran đã yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ hỗ trợ tìm kiếm chiếc trực thăng chở Tổng thống Iran Ibrahim Raisi.
Sau đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã triển khai một trực thăng cứu hộ cùng thiết bị tìm kiếm ban đêm.
6 phương tiện và 32 nhân viên tìm kiếm cứu hộ hỗ trợ Iran.
Nga cũng có kế hoạch điều máy bay chuyên dụng cùng 50 chuyên gia cứu hộ đến khu vực miền Bắc Iran.
để tìm kiếm chiếc trực thăng chở Tổng thống Iran Raisi gặp nạn.
Đích thân Tổng thống Nga Putin đã ra lệnh điều động hai chiếc trực thăng đặc chủng của Nga.
Từ Armenia đến khu vực xảy ra tai nạn.
Qua ghi nhận, sau khi tin tức về việc ông Raisi qua đời được phát đi.
Các đài truyền hình nhà nước Iran phát sóng những lời cầu nguyện Hồi giáo.
Xen giữa các chương trình của các đài.
IRNA cũng chia sẻ bức ảnh cho thấy chiếc ghế mà ông Raisi thường ngồi trong các cuộc họp.
Đã bị bỏ trống và được treo một tấm khăn đen để tưởng nhớ ông.
Được biết, Phó Tổng thống thứ nhất của Iran.
Ông Mohammad Mokhber, 68 tuổi, sẽ trở thành tổng thống lâm thời.
Sau khi ông Ibrahim Raisi tử nạn trong vụ tai nạn máy bay.
Ông Mobber từng là người đứng đầu của Cetus.
Một quỹ đầu tư có liên hệ với lãnh tụ tối cao. Năm
Năm 2013, Bộ Tài chính Mỹ đã bổ sung Cetus vào 37 công ty.
Mà quỹ này giám sát vào danh sách các thực thể bị trừng phạt.
Theo điều 131 của Hiến pháp Iran, nếu một tổng thống qua đời khi tại chức,
Thì phó tổng thống thứ nhất sẽ kế nhiệm với sự xác nhận của lãnh tụ tối cao.
Hội đồng gồm Phó Tổng thống thứ nhất, Chủ tịch Quốc hội và người đứng đầu cơ quan tư pháp.
Sẽ phải tổ chức bầu cử tổng thống mới trong thời gian tối đa là 50 ngày.
Truyền thông nhà nước đưa tin, Phó Tổng thống thứ nhất Mokhber đã bắt đầu nhận cuộc gọi.
Từ các quan chức và chính phủ nước ngoài khi ông Raisi vắng mặt.
Ông Raisi, 63 tuổi, là người có đường lối cứng rắn và từng là Bộ trưởng Bộ Tư pháp Iran.
ông được bầu làm tổng thống iran vào năm hai nghìn hai mươi
2021, trong cuộc bỏ phiếu có tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu thấp nhất trong lịch sử nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Trong quá khứ, ông từng làm việc trong lĩnh vực tư pháp.
Trở thành trưởng công tố viên Tehran, sự lãnh đạo cơ quan thanh tra nhà nước của Iran.
Năm 2006, ông Raisi được bầu vào Hội đồng Thông thái, cơ quan bầu ra lãnh tụ tinh thần tối cao.
Các thành viên Hội đồng Thông thái phải được Hội đồng Giám hộ đầy quyền lực của Iran phê chuẩn.
Vào năm 2014, ông Raisi trở thành tổng công tố Iran.
Ông bị Bộ Tài chính Mỹ đưa vào danh sách trừng phạt năm 2019.
Cùng năm, ông trở thành phó chủ tịch Hội đồng Thông thái của Iran.
Những năm qua, Iran tăng cấp độ làm giàu uranium.
Trong bối cảnh các cuộc đàm phán cứu vãn thỏa thuận hạt nhân năm 2015 không mang lại kết quả.
Tổng thống Raisi cũng được đánh giá là có vai trò then chốt.
Trong việc dẫn dắt Iran vượt qua các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Đồng thời mở rộng tầm ảnh hưởng hơn nữa của Iran tại Trung Đông.
Khi vị thế của Tehran được thể hiện trong nhiều vấn đề khu vực.
Theo Financial Times, số liệu mới nhất của riêng quý 1 năm 2024 cho thấy.
Iran xuất khẩu lượng dầu cao chưa từng có trong 6 năm qua, mang lại cho Iran khoản tiền 35 tỷ USD.
Dữ liệu của Vortexa cho biết, Tehran bán được 1,56 triệu thùng dầu một ngày, với Trung Quốc là khách hàng lớn nhất.
2023, GDP của Iran tăng trưởng.
5,4%, mức tốt nhất kể từ khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận hạt nhân quốc tế.
Với Tehran vào năm 2018 và thuộc nhóm cao nhất thế giới.
Quỹ tiền tệ quốc tế dự báo kinh tế Iran có thể tăng trưởng ở mức 3,7% trong năm tài chính 2024.
Về đối ngoại, tháng 3 năm 2023.
Iran đã công bố thỏa thuận khôi phục quan hệ ngoại giao với Arab Saudi sau nhiều năm bất đồng.
Đây được đánh giá là thỏa thuận rất quan trọng.
Giúp hạ nhiệt một phần căng thẳng ở Trung Đông giữa các quốc gia Hồi giáo.
Iran cũng cải thiện quan hệ với Nga.
Hai nước đạt một loạt thỏa thuận tăng cường hợp tác.
Quân sự và năng lượng.
Bao gồm một thỏa thuận cho Nga quyền khai thác một mỏ dầu khí khổng lồ trên biển Caspian.
Tuy nhiên, quan hệ giữa Iran và Israel xấu đi liên quan đến tình hình dải Gaza và cuộc xung đột ở Syria.
Hai bên đã tiến hành các đợt tấn công qua lại nhắm vào mục tiêu của nhau trong năm 2024.
Tư, dẫn đến nguy cơ leo thang nghiêm trọng.
Trong khi đó, quan hệ của Iran với phương Tây tiếp tục tuột dốc do chương trình hạt nhân Iran.
Các diễn biến ở Syria, Iraq hay Lebanon.
Iran được cho.
Là quốc gia ủng hộ chính cho Hamas, lực lượng xung đột với Israel kể từ ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Tehran cũng tài trợ cho lực lượng ủy nhiệm ở Lebanon, Iraq và Yemen.
Những lực lượng ủy nhiệm này cũng tiến hành các cuộc tấn công vào Israel trong cuộc xung đột ở Gaza.
Dưới thời ông Raisi, Iran cũng tổng hợp được uranium gần cấp độ vũ khí.
Và dần phớt lờ thỏa thuận hạt nhân quốc tế sau khi Mỹ rút khỏi thỏa thuận này năm 2018.
Quan hệ giữa Iran và Israel cũng thêm căng thẳng.
Với diễn biến đáng chú ý nhất là màn bắn tên lửa và máy bay không người lái từ lãnh thổ Iran vào trực tiếp Israel gần đây.
Ngay sau khi hàng trăm máy bay không người lái và tên lửa đạn đạo của Iran được phóng vào lãnh thổ của Israel.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc họp khẩn với các quan chức an ninh hàng đầu để xem xét tình hình.
Đồng thời cam kết sẽ bảo vệ Israel bằng mọi giá trước các cuộc tấn công của Iran.
Trong khi đó, chính phủ Anh thông báo gửi thêm máy bay chiến đấu đến Trung Đông.
và sẽ ngăn chặn các cuộc tấn công trên không khi cần thiết.
Sau khi Iran tiến hành các cuộc tấn công vào Israel.
Về phần mình, Đức cảnh báo rằng một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái và tên lửa của Iran vào Israel.
Có thể đẩy cả một khu vực vào hỗn loạn, đồng thời kêu gọi Tehran ngừng các cuộc tấn công.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng đã lên án mạnh mẽ những diễn biến căng thẳng hiện nay giữa Iran và Israel.
Đồng thời bày tỏ lo ngại sâu sắc về nguy cơ leo thang tàn khốc trên toàn khu vực.
Ông kêu gọi các bên kiềm chế tối đa để tránh bất kỳ hành động nào có thể dẫn đến.
Đối đầu quân sự lớn trên nhiều mặt trận ở Trung Đông.
Trong bối cảnh ấy, việc Tổng thống Iran qua đời cũng có thể báo trước một thời kỳ hỗn loạn.
Với việc Iran liên quan đến nhiều cuộc xung đột trên khắp Trung Đông.
Một số chuyên gia dự đoán Iran sẽ phải tổ chức bầu cử mới trong vòng 50 ngày.
Và nỗi hoài nghi liệu vụ tai nạn có phải là do hành vi chơi xấu và liên quan đến việc lựa chọn người kế nhiệm.